Tổng thống Mỹ Joe Biden dự kiến sẽ đến Belfast, Bắc Ireland, Vương quốc Anh vào tối nay để kỷ niệm 25 năm ngày ký thỏa thuận thứ sáu tốt lành.
Cảnh sát Bắc Ireland đã được đặt trong tình trạng báo động sau khi xảy ra các vụ tấn công bằng bom xăng.
Nhằm vào lực lượng cảnh sát do những phần tử chống đối ủng hộ chế độ Cộng hòa tiến hành.
Ông Biden dự kiến đến Belfast vào tối 11 tháng 4 và sẽ được Thủ tướng Anh Rishi Sunak đích thân đón tại sân bay.
Hai nhà lãnh đạo sẽ có cuộc hội đàm song phương trong bối cảnh Bắc Ireland không có chính quyền hoạt động kể từ tháng 2 năm 2022.
Do Đảng Hợp nhất Dân Chủ DUP, đảng lớn nhất ở Bắc Ireland, thân London, tẩy chay việc chia sẻ quyền lực.
Để phản đối các quy tắc thương mại thời hậu Brexit áp dụng với vùng lãnh thổ thuộc Anh này.
Ông Biden và Sunak dự kiến sẽ nhấn mạnh quyền tiếp cận của Bắc Ireland đối với cả thị trường Anh và EU sau Brexit.
Khiến khu vực này trở thành điểm đến kinh doanh hấp dẫn.
Một ngày trước chuyến thăm của ông Biden, ngày 10 tháng 4.
Các nhân viên cảnh sát đã bị tấn công bởi những thanh niên đeo mặt nạ ở Londonderry.
Trong một cuộc diễu hành bất hợp pháp có liên quan đến tổ chức cực hữu Saorat.
Cánh chính trị của tổ chức bán vũ trang quân đội Cộng hòa Ireland.
Vụ tấn công này đã bị các chính trị gia khắp.